và đóng góp 17% GDP cả nước. Vùng đất này đang chịu ảnh hưởng hạn mặn nghiêm trọng, được đánh giá là một trong ba đồng bằng trên thế giới chịu tác động nặng nề nhất của biến đổi khí hậu. Tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao ngày 14 tháng 3, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng cho biết, Việt Nam đề nghị Trung Quốc tôn trọng và tuân thủ hiệp định về phân định lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa giữa hai nước trong Vịnh Bắc Bộ ký năm 2000, cũng như Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1900.
Tuyên bố trên được đưa ra trước thông tin Trung Quốc ngày 1 tháng 3 tuyên bố xác lập đường cơ sở ở khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ theo luật ban hành năm 1900.
Trong đó, quy định đường cơ sở lãnh hải của nước này được phân định bằng phương pháp đường cơ sở thẳng.
Trong tuyên bố này, chính phủ của Trung Quốc đưa ra 7 điểm cơ sở khi nối với nhau tạo thành một đường cơ sở mới nhằm tuyên bố lãnh hải ở Vịnh Bắc Bộ.
Các điểm này không tồn tại trong 49 điểm cơ sở mà Trung Quốc công bố ngày 15 tháng 5 năm 1996 để tính chiều rộng lãnh hải từ Hải Nam tới Thanh Đảo.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết Việt Nam đã và sẽ tiếp tục trao đổi quan điểm với Trung Quốc về vấn đề này trên tinh thần hữu nghị, hiểu biết và tôn trọng lẫn nhau.
Theo bà Phạm Thu Hằng, Việt Nam bảo lưu.
Quyền và lợi ích pháp lý của mình theo luật pháp quốc tế, cũng như quan điểm đã nêu tại tuyên bố ngày 6 tháng 6 năm 1996 của Chính phủ Việt Nam liên quan đến tuyên bố ngày 15 tháng 5 năm 1996 của Chính phủ Trung Quốc, công bố đường cơ sở dùng để tính chiều rộng lãnh hải của Trung Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam nhấn mạnh, Việt Nam cho rằng các quốc gia ven biển cần tuân thủ UNCLOS năm 1982 khi xác định đường cơ sở dùng để tính chiều rộng lãnh hải.
Bảo đảm không làm ảnh hưởng đến các quyền và lợi ích hợp pháp của các quốc gia.
Khác, bao gồm quyền tự do hàng hải, quyền quá cảnh qua các eo biển sử dụng cho hàng hải quốc tế và phù hợp với UNCLOS năm 1900.
Việt Nam và Trung Quốc là hai quốc gia tiếp giáp Vịnh Bắc Bộ.
Hai nước này ngày 25 tháng 12 năm 2000 ký kết hiệp định về phân định Vịnh Bắc Bộ, có hiệu lực từ ngày 30 tháng 6 năm 2004.
Hiệp định xác định ranh giới lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của mỗi nước trong Vịnh Bắc Bộ.